Sau nhiều lần lùi kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 năm 2020 do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cũng trong sáng nay, Ban tổ chức thi Kỹ năng nghề Việt Nam, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã thông tin chính thức về thời gian và các nghề dự thi năm nay.
Kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia sẽ tuyển chọn các thí sinh để tham gia vào kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN và kỹ năng nghề thế giới năm 2000.
Kỳ thi năm nay sẽ được đổi mới gắn với chỉ thị 24 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Số nghề tham dự thi năm nay gồm 34 nghề, nhiều hơn số nghề thi năm trước là 8 nghề, trong đó có 7 nghề lần đầu tiên được tổ chức thi.
Thời gian diễn ra cuộc thi từ ngày 28 tháng 9 đến hết ngày 10 tháng 10. Có 505 thí sinh đến từ 50 đoàn dự thi sẽ tham gia thi với tinh thần bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dự kiến ngày khai mạc cuộc thi.
Cũng sẽ công bố Ngày Kỹ năng lao động Việt Nam được Thủ tướng Chính phủ chính thức phê duyệt.